Sáng nay, Công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự nghi phạm Huỳnh Thanh Nhàn.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu ngày 29 tháng 6 năm 2021, người dân phát hiện một người đàn ông đang nằm bất tỉnh trên đường đất.
Và một xe mô tô bị ngã, nghi là tai nạn giao thông.
Cách nhà máy xử lý rác thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới khoảng 300 mét nên đã gọi điện trình báo cơ quan công an.
Nạn nhân được xác định là ông Hồ Văn Đẹp, sinh năm 1965, chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã tử vong và bị nhiều vết đâm trên cơ thể.
Kế bên nạn nhân có một con dao.
Nhận được tin báo, công an huyện Chợ Mới đã triển khai lực lượng đến hiện trường xác minh.
Điều tra bắt giữ được Huỳnh Thanh Nhàn khi y đang lẩn trốn tại địa phương.
Qua làm việc ban đầu, nghi phạm Nhàn khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên đã dùng dao đâm chết ông Đẹp.